Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định truy nã đối với Phạm Hùng Cường.
Trú tại quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng, do liên quan đến vụ án đường dây mua bán sản xuất buôn lậu xăng dầu.
Theo điều tra, từ tháng 3 năm 2020 cho đến tháng 4 năm 2021, Cường cùng với Đào Ngọc Viễn là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phan Lê Hoàng Anh, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đóng vai trò cầm đầu đã cùng hàng chục đồng phạm thực hiện hành vi buôn lậu trên 200 triệu lít xăng giả, tổng trị giá hơn 2.800 tỷ đồng.
Sau khi vụ việc bị phát giác, Cường đã bỏ trốn. Công an tỉnh Đồng Nai kêu gọi đối tượng Phạm Hùng Cường sớm ra trình diện trước cơ quan công an để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.